Nhân kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam Pháp và 5 năm quan hệ đối tác chiến lược Việt Pháp.
Ngày 24 tháng 1, một buổi lễ khởi động các hoạt động kỷ niệm những dịp trọng đại trên đã được tổ chức tại Đại sứ quán Pháp.
Dưới sự đồng chủ trì của trưởng Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Hoàng Bình Quân.
Và ông Quốc vụ Khanh bên cạnh Bộ trưởng châu Âu và Ngoại giao Jean-Baptiste Lemoyne.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Của ông Jean Baptiste Lemoyne, Quốc vụ khanh bên cạnh Bộ trưởng châu Âu và Ngoại giao.
Trong bài phát biểu của mình, ngài Quốc vụ Khanh đã khẳng định mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Pháp và Việt Nam.
Được thể hiện trên tất cả các lĩnh vực và chúng ta kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Không chỉ là một ngày hội để chúng ta gặp gỡ, chia vui cùng nhau mà còn được thể hiện bằng những điều hết sức cụ thể.
Có thể nói trong tất cả các lĩnh vực mà quý vị quan tâm như kinh tế, quốc phòng.
Hóa nghệ thuật đều có những hoạt động để chào mừng 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Pháp.
Đồng thời, nhân dịp này cũng sẽ có những chuyến thăm ở nhiều cấp độ, đặc biệt là những cấp cao nhất.
Chúng tôi cũng đang rất chờ đón chuyến thăm của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Sang thăm Pháp vào mùa xuân tới.
Về phía Việt Nam, trưởng ban đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Hoàng Bình Quân.
Đã đáp lại những tình cảm mà ngài Quốc vụ Khanh đã dành cho Việt Nam.
Đồng thời khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Sẽ luôn giữ gìn, củng cố và phát huy mối quan hệ ngoại giao đối tác chiến lược.
Trên tất cả các lĩnh vực với Pháp.
Nhân dịp này, logo chính thức kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Pháp cũng được ra mắt.
Với hình ảnh hai nữ sinh Việt Nam và Pháp đang vui đùa với nhau.
Logo đã thể hiện rất đúng tinh thần hợp tác giữa hai nước.
Logo này là thành quả của một cuộc thi được tổ chức cùng với trường Trung học Pháp tại Hà Nội.
Và tác giả của nó là một học sinh lớp 8.
Logo sẽ xuất hiện trong tất cả các sự kiện của năm 2015.
Để kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Pháp.